Trước đó do liên quan tới vụ án nữ sinh giao gà Cao Mỹ Duyên bị sát hại.
Ngày mười tháng 2 năm 2019, Công an tỉnh Điện Biên đã bắt giữ Vương Văn Hùng.
Tại cơ quan điều tra, ban đầu Vương Văn Hùng khai nhận một mình đã giết nạn nhân để cướp tài sản.
Khám xét nơi Hùng tá túc, công an đã thu được điện thoại của nạn nhân.
Và chiếc sim nghi phạm dùng để liên hệ mua gà chiều 30 Tết.
Trong suốt quá trình bắt cóc, giam giữ và sát hại nữ sinh Cao Mỹ Duyên.
Luôn có mặt Vương Văn Hùng.
Vương Văn Hùng là tay chân đắc lực, người trực tiếp liên hệ hẹn Cao Mỹ Duyên.
Chở 13 con gà đến địa điểm, sau đó dùng côn nhị khúc xiết cổ nạn nhân ngất đi.
Và gọi cả nhóm đến cùng nhau khiêng cô gái trẻ lên thùng xe đưa về nhà công.
Cũng tại nhà công, từ tối 30 Tết đến đêm mùng 2 Tết Kỷ Hợi.
Nhóm đối tượng tiếp tục khống chế Cao Mỹ Duyên trong nhà.
Rồi thay nhau giở trò đồi bại với nạn nhân.
Tối mùng 2 Tết Kỷ Hợi, theo chỉ đạo của Vì Văn Toán.
Vương Văn Hùng cùng các bạn nghiện đã khiêng nạn nhân ra sau nhà công và sát hại.
Tại buổi thực nghiệm hiện trường chiều ngày 18 tháng 7.
Vương Văn Hùng đã diễn lại hành vi phạm tội.
Quá trình thực nghiệm hiện trường điều tra dựa theo các tình tiết.
Diễn tiến hành vi phạm tội mà các đối tượng đã khai báo.
Ngày 18 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đang khẩn trương tiến hành điều tra, làm rõ nguyên nhân một phụ nữ tử vong trong phòng trọ.
Nạn nhân được xác định là bà Lưu Thị Thu.
sinh năm hai nghìn bảy
1968, hộ khẩu thường trú huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Hiện đang tạm trú tại một nhà trọ thuộc khu phố Bình Đáng, phường Bình Hòa, thị xã Thuận An, Bình Dương.
Khoảng 7 giờ ngày 18 tháng 7, anh Nguyễn Văn Hiếu là con rể của bà Thu.
Đến phòng trọ của bà Thu để lấy sách về cho con học.
Khi đến phòng trọ thấy khóa ngoài, lúc này anh Hiếu lấy chìa khóa mở cửa phòng trọ.
Thì thấy bà Thu đang nằm dưới sàn nhà, trên cổ có vết thương và xung quanh có nhiều máu.
Thấy vậy anh Hiếu chạy ra ngoài chi hô người dân và báo cơ quan công an.
Nhận được tin báo, công an thị xã Thuận An và các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Nhanh chóng có mặt, tiến hành khám nghiệm hiện trường và thu thập chứng cứ.
Chiều nay, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Nguyễn Đình Ngọc sinh năm 1981, ngụ khu phố 2, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Và Nguyễn Văn Việt sinh năm 1990, ngụ phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa.
Để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Theo điều tra ban đầu, để giải quyết mâu thuẫn trong việc tranh chấp đất đai.
Với chị Thân Thị Mỹ Phụng, ấp Tân Thành, xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom.
Nguyễn Đình Ngọc gọi điện thoại cho Nguyễn Văn Phương sinh năm 1990.
Trú tại phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Sau đó Phương huy động khoảng 20 đối tượng xăm trổ đi trên ba xe ô tô.
Đến khu đất đang tranh chấp để gây áp lực, đồng thời chặt phá cây tràm.
Do gia đình chị Phụng trồng trước đó mang đi đốt.
Trong đó Nguyễn Văn Việt được xác định tham gia chặt 7 cây.
Nhận tin báo, công an huyện Trảng Bom đã huy động hàng chục cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự.
Đưa các đối tượng về trụ sở để làm việc.
Tuy nhiên, khi lực lượng chức năng khám nghiệm hiện trường.
Thì Nguyễn Minh Đức, cán bộ công tác tại Hội đồng bồi thường huyện Trảng Bom.
Đến có lời nói, hành vi cản trở.
Qua xác minh, Đức có mối quan hệ quen biết với Ngọc, đã nhiều lần đến thửa đất trên.
Trước đó, chị Phụng đã từng bị nhóm đối tượng giang hồ trên đánh gây thương tích khi xảy ra tranh chấp.
Qua xác minh, trong 19 đối tượng có 10 đối tượng có các tiền án về các tội cối gây thương tích.
Giết người, cướp tài sản, trong đó có 6 đối tượng dương tính với ma túy.
Theo cơ quan điều tra, đây đều là các đối tượng giang hồ cộng cán tại thành phố Biên Hòa.
huyện Trảng Bom, từng được công an tỉnh Đồng Nai xác lập chuyên án đấu tranh triệt phá. Em nghĩ là đất này đất em mua, nhưng mà lúc đó là em chỉ có alo cho một Quèn là em của em, thì Quèn nó kêu mấy anh em đến để dọn phụ em cho nó nhanh.
Nhưng mà lúc mà 1 giờ thì anh em tới thì lúc đó là em mới kéo, em mới nói anh em là kéo rác ra ngoài.
Thì trong khi kéo rác ra ngoài thì đi đường xa thì em mới nảy sinh ý định, em bảo là thằng em của em á.
Là ra đằng sau mình chặt mấy cái cây rồi đưa rác lên trên rồi mình đốt luôn.
Thì lúc đó là mấy anh em bắt đầu tập trung làm để cho nó nhanh, rồi anh em kéo nhau đi nhậu.
Đáng nói, thời gian gần đây, chỉ riêng tại huyện Trảng Bom đã xảy ra 5 vụ việc các đối tượng giang hồ xăm trổ.
Gây sức ép để chiếm đất với chung một thủ đoạn, lợi dụng sự sơ hở trong quản lý đất đai.
Biết một số thửa đất của người dân chưa được cấp đầy đủ giấy tờ pháp lý.
Nhóm đối tượng này đến đe dọa xây dựng nhà tạm trái phép và chiếm giữ đất.
Từ đó gây sức ép buộc các hộ dân phải thương lượng chia đất hoặc chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa đã xác định được nguyên nhân gây tử vong.
Trong vụ ngộ độc do uống rượu ngâm quả lạ trong rừng xảy ra ngày 10 tháng 7.
Theo đó, trong rượu ngâm hạt cây rừng có chứa chất anisatin.
Một chất gây độc thần kinh có trong hạt cây rừng mà nhóm đã dùng để ngâm rượu.
Về mẫu rượu trắng không phát hiện có methanol.
Đây là kết quả dựa trên việc kiểm nghiệm 5 cạt cây rừng mà nhóm đi rừng đã dùng để ngâm rượu.
Và 500 ml rượu trắng còn lại từ bình rượu ở nơi nhóm người đi rừng đã mua mà ngành y tế thu được.
Hiện nay, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Khánh Hòa đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Các chuyên gia thực vật học để xác minh loại thực vật có chứa hoạt chất anisatin.
Tri cục cảnh báo người dân tuyệt đối không sử dụng quả hạt cây rừng.
Khi chưa biết rõ công dụng để ăn uống hay ngâm rượu.
Tuyến đường Hoàng Sa Trường Sa thuộc địa phận huyện Đông Anh, Hà Nội.
Được đưa vào hoạt động cuối năm 2014 với chiều dài hơn 13 km.
Tổng mức đầu tư hơn 6.600 tỷ đồng.
Đây được xem là một trong những tuyến đường đẹp và hiện đại bậc nhất kết nối Hà Nội.
Với các tỉnh thành như Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Hải Phòng.
Ngoài những tiện ích mà tuyến đường đem lại.
Thì bên cạnh đó vẫn còn tồn tại những vấn đề cần được xử lý.
Nhằm nâng cao hiệu quả của tuyến đường, tránh gây lãng phí.
Một trong những vấn đề đó là nhiều hầm chui dành cho người đi bộ trên tuyến đường.
Đang khóa cửa bỏ không, một số hầm bị xuống cấp theo thời gian.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trên tuyến đường Hoàng Sa Trường Sa, hai bên đường gần như không có dân cư sinh sống.
Dọc hai tuyến này được bố trí các điểm xe buýt, đường hầm dành cho người đi bộ.
Đây là một điểm hầm chui đã được đưa vào sử dụng.
Tại đây, bảo vệ được cắt cử theo giờ để quản lý và vận hành đường hầm.
Bảo vệ tại đây cho biết lượng người đi qua hầm chui.
Chủ yếu là công nhân làm việc ở các nhà máy trên địa bàn huyện Đông Anh.
Tầm đông người đi nhất là tầm 7 giờ kém cho đến 8 giờ.
8 giờ 15 là lượng người đi khoảng độ 100 người.
Cho trăm lượt người đi. Buổi chiều thì rất là đông.
Buổi chiều và tối đông.
Buổi chiều và tối có thể lên đến 150 lượt người đi.
Riêng cái hầm của tôi là như vậy.
Nếu lượng người đi lại dưới hầm chui đúng như lời bảo vệ cho biết.
Thì có thể thấy nhu cầu đi lại của người dân tại đây là cao.
Và hầm chui đã đáp ứng được nhu cầu thiết yếu đó.
Tuy nhiên, nhiều hầm chui lại chưa được đưa vào sử dụng.
Thưa quý vị và các bạn, trên tuyến đường Hoàng Sa Trường Sa.
Hiện tại thì có 10 đường hầm dành cho người đi bộ.
Tuy nhiên đến cái thời điểm hiện tại thì mới chỉ có 4 đường hầm.
Đi vào hoạt động phục vụ người dân.
Và đây là một trong 6 đường hầm mà chưa được đi vào hoạt động.
Và vẫn đang trong tình trạng khóa cửa.
Đến nay thì nhiều đường hầm vẫn đang trong tình trạng là bị hư hỏng bong tróc.
Các hạng mục của hầm chui chưa được đưa vào sử dụng đã bị hư hỏng như thế này.
Đặc biệt, tại một số hầm chui bị ngập trong nước.
Nhưng lại chưa được khắc phục và xử lý.
Phía ngoài cánh cửa được khóa chắc chắn.
Ghi nhận thực tế là vậy.
Tuy nhiên, đại diện đơn vị quản lý tuyến đường.
Lại khẳng định luôn có công nhân dọn dẹp.
Vệ sinh và khắc phục sự cố.
Tại các hầm chui không hoạt động.
Khi mà đóng cửa hầm.
Thì đơn vị vẫn có cái lực lượng là.
Một là đi kiểm tra.
Hai nữa là làm công tác vệ sinh.
Ở dưới hầm.
Đặc biệt là những vào mùa mưa.
Vì cái hầm thì các đồng chí biết đấy.
Thường là mùa mưa thì rất sợ.
Cái câu chuyện là ngập nước ở dưới hầm.
Thế nên là cái câu chuyện là tuần tra kiểm tra.
Và vệ sinh hầm là vẫn làm thường xuyên.
6 cái hầm mà đang đóng cửa.
Điều mà vị phó giám đốc sợ.
Đường hầm bị ngập thực tế đã xảy ra.
Tuy nhiên có điều là vẫn chưa thấy.
Các đơn vị khắc phục sự cố.
Với tình trạng như thế này.
Không ai dám chắc những hạng mục bên trong đường hầm.
Có bị hư hỏng hay không.
Vấn đề đường hầm đi bộ nói chung tại Hà Nội.
Không chỉ riêng tại tuyến đường Hoàng Sa Trường Sa.
Mới xảy ra tình trạng này.
Mà ngay cả trong khu vực nội thành.
Cũng có nhiều điểm được xây dựng.
Nhưng lại được khóa cửa không hoạt động trong nhiều năm qua.
Các cơ sở hạ tầng giao thông nói chung.
Đường hầm dành cho người đi bộ nói riêng.
Được xây dựng là để góp phần nâng cao đời sống xã hội.
Và có tầm nhìn chiến lược lâu dài.
Tuy nhiên, đó là việc của tương lai.
Còn hiện tại.
Nhiều công trình trong đó có hầm chui.
Dù được xây dựng nhưng không đưa vào sử dụng.
Để rồi bị xuống cấp, hư hỏng theo thời gian.
Vấn đề này xin được dành cho các đơn vị.
Thi công, quản lý và cơ quan chức năng.
Có thẩm quyền giải quyết.
Sáng nay, hội thảo APEC.
Về đào tạo kỹ năng đổi mới sáng tạo.
Vì tương lai việc làm bao trùm trong kỷ nguyên số.
Do Bộ Ngoại giao, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và Ban thư ký APEC.
Phối hợp tổ chức đã khai mạc.
Tại thành phố Hà Nội.
Đây là sáng kiến do Việt Nam đề xuất.
Nhằm tiếp tục triển khai các kết quả quan trọng.
của năm apec hai nghìn mười bảy
Về phát triển nguồn nhân lực trong kỷ nguyên số.
Và thúc đẩy kinh tế số.
Sáng kiến được các thành viên APEC đánh giá cao.
Trong đó Nhật Bản, Nga, Australia, Chile, Indonesia.
Malaysia, Singapore và Thái Lan.
Tham gia đồng bảo trợ.
Tham dự hội thảo có hơn 100 diễn giả.
Và đại biểu quốc tế và trong nước.
Gồm đại diện các nền kinh tế thành viên APEC.
Giám đốc điều hành ban thư ký APEC.
Đại diện nhiều tổ chức quốc tế và khu vực.
Cùng lãnh đạo và đại diện nhiều bộ, ngành, doanh nghiệp.
Trường đại học và các trường dạy nghề tại Hà Nội.
Giám đốc điều hành Ban thư ký APEC.
Tiến sĩ Rebecca Stamaria.
Đánh giá cao Việt Nam và các nước đồng sáng kiến.
Tổ chức hội thảo với chủ đề rất thiết thực.
Nhằm đánh giá những kỹ năng sáng tạo cần thiết.
Trong kỷ nguyên số.
Từ đó thúc đẩy hợp tác APEC.
Để lực lượng lao động trong khu vực có khả năng thích ứng.
Với những thay đổi của việc làm trong tương lai.
Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn nhấn mạnh.
APEC cần có cách tiếp cận sáng tạo và toàn diện.
Đồng thời cần có những chương trình hợp tác cụ thể.
Nhằm hướng tới một tương lai việc làm bao trùm.
Trong kỷ nguyên số.
Cần phát triển các kỹ năng sáng tạo.
Thu hẹp khoảng cách số.
Thúc đẩy đào tạo chất lượng, đào tạo lại.
Đào tạo nâng cao và đào tạo suốt đời.
Cần đẩy mạnh thực hiện hệ thống giáo dục và đào tạo nghề.
Triển khai hiệu quả khuôn khổ APEC.
Về phát triển nguồn nhân lực trong kỷ nguyên số.
Được thông qua tại hội nghị cấp cao APEC 2017.
Tại Đà Nẵng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và nhiều bộ ngành, các viện nghiên cứu, các trường đào tạo.
Của Việt Nam cho rằng.
Nhiều nội dung thảo luận tại hội thảo.
Như sự thay đổi bản chất việc làm.
Các kỹ năng sáng tạo trong thế kỷ 21.
Cải cách hệ thống giáo dục đào tạo trong kỷ nguyên số.
Chính sách phát triển thị trường lao động.
Hiện là những quan tâm hàng đầu của nhiều thành viên APEC.
Việc tăng cường hợp tác APEC.
Sẽ góp phần hỗ trợ Việt Nam.
Trong xây dựng chính sách và triển khai các biện pháp.
Nhằm thúc đẩy đổi mới sáng tạo.
Và phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Trong hai ngày 18, 19 tháng 7.
Hội thảo sẽ tập trung trao đổi.
Và đề xuất các khuyến nghị cụ thể.
Để trình lên các quan chức cấp cao.
Tại hội nghị sắp tới diễn ra vào ngày 29 30 tháng.
Tại Chile.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với trường quay phía Nam.
Cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24.
Vĩnh Phúc xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị, Văn phòng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã vừa thống nhất đề xuất của Sở Y tế.
Về kinh phí dự kiến gói thầu.
sở học đường dành cho kỳ một năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Đó là gần 140 tỷ đồng.
Theo đó, trong gói thầu gần 140 tỷ đồng.
Có ngân sách nhà nước hơn 42 tỷ đồng.
Cha mẹ học sinh gần 70 tỷ đồng.
Doanh nghiệp cung cấp sữa hơn 28 tỷ đồng.
Trước đó, Sở Y tế tp hcm.
Có buổi họp xác định nguồn vốn thực hiện.
Đề án sữa học đường với sự tham dự.
Của nhiều sở ngành liên quan.
Sở ngành đã thống nhất kinh phí gói thầu.
thực hiện đề án sửa học đường giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Hơn 834 tỷ đồng.
Kinh phí này thực hiện 3 học kỳ.
học kỳ hai năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Và hai học kỳ năm học 2019-2020.
tuy nhiên ngày mười một tháng năm
Hội đồng nhân dân thành phố.
Có nghị quyết điều chỉnh chương trình sữa học đường.
Được thí điểm vào học kỳ 1.
năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Với tổng kinh phí gần 140 tỷ đồng.
Số tiền này mua sữa cho hơn 259 trẻ mẫu giáo.
Và học sinh lớp 1 của 10 quận quyện.
Uống trong 77 ngày.
Giá mỗi hộp sữa là 7.018 đồng.
Theo đánh giá chung của Bộ Y tế.
Thì diễn biến bệnh sốt xuất huyết đang rất phức tạp.
Nhiều ca phải nằm điều trị dài ngày.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì những ngày qua.
Số ca mắc gia tăng, nhiều bệnh nhân phải thở máy.
Tuy nhiên, theo đánh giá của các chuyên gia y tế.
Người dân vẫn còn chủ quan trước dịch bệnh này.
Tại thành phố Hồ Chí Minh những ngày qua.
Số ca mắc gia tăng khiến bệnh viện quá tải.
Trong 6 tháng, Bệnh viện Nhiệt đới Tp hcm.
Tiếp nhận gần 5.500 ca mắc sốt xuất huyết.
Trung bình 140 ca một ngày.
Đến thời điểm hiện tại, bệnh viện ghi nhận.
Một ca tử vong, 4 ca nặng xin về.
Hiện bệnh viện đang tiếp nhận điều trị 151 bệnh nhân.
Mắc sốt xuất huyết, trong đó 10 ca nặng.
Đang thở máy.
Còn theo Trung tâm Y tế Dự phòng Tp hcm.
Từ đầu năm đến nay, trung tâm tiếp nhận hơn
hai ba trăm linh trường hợp mắc xuất xuất khuyết
Trong đó 2 ca tử vong.
Điều đáng lo ngại là người dân còn rất chủ quan.
Trước dịch bệnh, Bộ Y tế yêu cầu các địa phương.
Cần chủ động phòng chống dịch.
Đồng thời đẩy mạnh các hoạt động truyền thông.
Phòng chống dịch bệnh mùa hè.
Trưa nay thì hàng trăm tài xế xe công nghệ.
Thuộc công ty GoViet đã tập trung.
Trước tòa nhà Le Mans thuộc phường 7.
Quận 3 thành phố Hồ Chí Minh để phản đối chính sách mới.
Của công ty Go Việt.
Theo đó thì tài xế phải chạy đủ 80 điểm.
Thay cho 28 điểm trước đây.
Thì mới nhận được 240.000 đồng tiền thưởng.
Từ tối ngày 17 tháng 7, công ty GoViet.
Nhắn tin cho tài xế thông báo thay đổi chính sách.
Cụ thể mức điểm để nhận tiền thưởng của họ.
Tăng lên gấp ba.
Chính sách thưởng mới của GoViet tại tp hcm.
Thay đổi cách tính điểm và mốc điểm để được nhận thưởng.
Của đối tác theo hướng siết thưởng với tài xế.
Từ hôm nay, tài xế GoViet ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận tổng tiền thưởng 40.000 đồng.
đồng và 240 đồng.
Khi đạt các mốc 40, 64 và 80 điểm.
Trong khi đó, chính sách cũng quy định mức thưởng.
Là 30.000 đồng, 90.000 đồng và 180.000 đồng.
Với số điểm tương ứng là 10, 18 và 28.
Giờ nâng lên cái mức này.
Thì toàn bộ tài xế anh em ở thành phố Hồ Chí Minh.
Không có đáp ứng nổi cái mức điểm thưởng đó.
Mà để lấy được 280.
Chẳng hạn như tôi sáng giờ tôi chạy được 19 điểm.
Mà không được thì thưởng nào.
Mà trong người chỉ có tiền túi.
Chỉ có 61.000 thôi.
Làm sao sống, tiền xăng, tiền điện thoại.
Tiền này tiền kia.
Việc tập trung hơn 200 tài xế.
Tại khu vực trụ sở công ty GoViet.
Ở tòa nhà Le Mon.
Tại ngã tư Nguyễn Đình Chiểu, Trương Định, quận 3.
Khiến giao thông ở đây bị tắc nghẽn.
Lực lượng chức năng phải tập trung đảm bảo an toàn giao thông.
Tuy nhiên sau nhiều giờ chờ đợi.
Bức xúc của tài xế vẫn không được công ty GoViet tiếp nhận xử lý.
Việc từ chối đối thoại với tài xế.
Gây làn sóng phản đối.
Nhiều tài xế tắt ứng dụng không chạy.
Để chờ đợi thông tin mới từ phía công ty.
Tại vì cái vị trí ban đầu.
Tụi em online một ngày.
Tụi em làm cho của việc 10 tiếng.
Thu nhập tụi em có thể lên 3 đến 4.
Bây giờ nó thay đổi chính sách như vậy.
Tụi em online một ngày 12 đến 15 tiếng.
Chưa chắc thu nhập được ba.
Cái ngày đầu tiên em vô em đăng ký.
Mặt em trắng tươi mà em chạy vô việc.
Tới giờ mặt em đen thui luôn. Coi thường tài xế.
Trong khi đó là kêu anh em ở đây là đối tác.
Nhưng mà bên công ty.
Không có tôn trọng đối tác.
Coi anh em giống như là những người.
Là đi làm thuê làm mướn cho họ. 14 giờ.

Phía GoViet thông báo sẽ gặp đại diện tài xế.
Để làm việc.
Tuy nhiên sau hơn một giờ chờ đợi.
Những người này vẫn không được tiếp xúc với lãnh đạo công ty.
Nguyện vọng anh em.
Chúng tôi là.
Cấp lãnh đạo.
Yêu cầu lãnh đạo là.
Xem xét lại.
Cái mức giá mà coi như là điểm.
Để mà đạt mức thưởng cho anh em chúng tôi.
Cái này gọi là bóc lột.
Chứ không gọi là đối tác được.
Yêu cầu công ty trở về mức thưởng cũ.
Để anh em chạy lại.
Rồi cái dự án mới này.
Thì mình từ từ mình phát triển sau.
Đến 17 giờ cùng ngày.
Số lượng tài xế tập trung phản đối ngày càng đông.
Và chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Sự im lặng từ phía công ty GoViet.
Đang khiến làn sóng bất bình trong giới tài xế ngày càng tăng cao.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ việc.
Trong các bản tin sau.
Thưa quý vị, đoạn tĩnh mạch chân dài 15 cm.
Vừa được các bác sĩ thuộc Bệnh viện Chợ Rẫy.
Làm cầu nối động mạch não.
Để có thể điều trị cho bệnh nhân mắc túi phình động mạch não khổng lồ.
Đây là kỹ thuật mới được Bệnh viện Chợ Rẫy áp dụng.
Trong một năm nay.
Và đặc biệt là bảo hiểm y tế sẽ thanh toán chi phí.
Đối với kỹ thuật cao này.
Người bệnh là một phụ nữ 50 tuổi.
Nhà ở Đồng Nai.
Bệnh nhân khỏi bệnh một tháng với biểu hiện đau đầu kéo dài.
Một ngày trước nhập viện.
Bệnh nhân biểu hiện đau đầu và choáng.
Được bệnh viện địa phương chẩn đoán.
Túi phình khổng lồ nên chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy.
Vừa rồi là có vô thăm em gái.
Gần ở bệnh viện 30 Tháng 4.
Nhà ở gần bệnh viện 30 Tháng 4.
Thì mới bị ói và xỉu.
Thì mấy em mới đưa vô bệnh viện 30 tháng 4.
Thì mới đi chụp mRI ra.
Thì bác sĩ bệnh viện cấp cứu.
Bà Tư mới biết là bị phình mạch máu não.
Nếu mà không mổ.
Thì tôi không có được ngồi đây.
Tại vì cái bệnh đó.
Thấy nó quá nguy hiểm.
Tại đây, các bác sĩ dự định.
Chọn phương pháp mở sọ kẹp túi phình.
Sau đó can thiệp nội mạch.
Để loại bỏ dòng máu chảy vào túi phình.
Tuy nhiên, do tình trạng túi phình quá lớn.
Việc đặt stent không ngăn được máu vào túi phình.
Và việc kẹp túi phình cũng không hiệu quả.
Phương án phẫu thuật cầu nối mạch máu ngoài não.
Áp lực cao đã được tiến hành.
Có biện pháp này là.
Cũng giống như mọi cái bắc cầu động mạch khác.
Tức là cái chỗ nối phải thành công.
Không bị tắc hẹp.
Và cái đoạn luồn dưới da không được bị xẹp.
Hoặc là bị căng giãn quá mức.
Thì máu lên.
Khi mình đã làm áp dụng thủ thuật này.
Thì cái đoạn bệnh lý trong não.
Mình đã là cô lập nó ra rồi.
Thành ra máu lên nuôi trên não không có. Mình.
Cái đoạn nối này phải thành công.
Bắt buộc phải thành công.
Ca phẫu thuật được.
Tiến hành với ba ekip kéo dài 5 tiếng đồng hồ.
Khó khăn lớn nhất của phẫu thuật.
Đòi hỏi phải đảm bảo thành công tuyệt đối.
Vì sau khi đã bích thì đường máu lên não đã không còn nữa.
Thất bại thì bệnh nhân sẽ yếu liệt.
Ca phẫu thuật được đánh giá thành công tốt đẹp.
Sau khi phẫu thuật, kết quả kiểm mạch máu não cho thấy.
Tình trạng mạch máu ổn định.
Bệnh nhân không bị tình trạng đột quỵ.
Và cũng không có dấu hiệu yếu liệt.
Một cái bệnh lý túi phình động mạch não.
Khổng lồ thì là một cái bệnh lý khó.
Mà nguy cơ tử vong cao.
Vì túi phình động mạch não khổng lồ.
Mà vỡ thì cái nguy cơ.
Chuyển từ địa phương lên trên Chợ Rẫy.
Thì rất là khó xa.
Thành ra là nếu mà có điều kiện cho phép.
Thì các bệnh viện tuyến trước.
Họ làm được thì rất là mừng.
Giúp cho bệnh nhân qua được cái cơn nguy hiểm hiểm nghèo.
Kỹ thuật cầu nối mạch máu áp lực cao.
Chỉ mới được thực hiện một năm nay.
Và bệnh viện Chợ Rẫy là đơn vị tiên phong triển khai.
Đến nay chỉ mới có 8 trường hợp được phẫu thuật.
Và đây là trường hợp túi phình to nhất.
Đặc biệt, kỹ thuật này được bảo hiểm y tế.
Thanh toán cho người bệnh.
Tình trạng đào ao nuôi cá lóc tự phát.
Đồng Tháp không chỉ từng gánh chịu rủi ro.
Do cung vượt cầu, giá cả xuống thấp.
Mà còn đang phá vỡ quy hoạch vùng trồng trọt.
Chăn nuôi của địa phương.
Và đặc biệt là gây ra những tác động xấu đến môi trường.
Mùa này, mực nước.
Ở tuyến kênh trung tâm đi qua thị trấn.
Thường thới tiền.
Và xã Thường Phước 2 huyện Hồng Ngự.
Còn ở mức thấp.
Hàng chục đường ống xả thải từ hầm nuôi cá lóc.
Đâm thẳng xuống kênh ngày đêm.
Dòng nước đen ngòm này được phóng viên ghi nhận.
Vào những ngày cuối tháng 6 năm 2019 vừa qua.
Nước dưới kênh vốn đã ô nhiễm.
Nay lại càng đậm màu và nặng mùi hơn.
Trong khi bên đây con kênh.
Các hộ nuôi cá lóc xả nước thải ra trực tiếp xuống kênh.
Thì phía bờ đối diện.
Một số hộ dân lại sử dụng nguồn nước này.
Cho hoạt động giặt giũ và sinh hoạt gia đình. Này đâu có lại làm gì đâu, cứ cây bậy bạ chứ đâu có làm gì đâu, ăn xài uống thì nước cây không à. Nước trong mà nước lớn ngoài sông vô nè, trong mà giặt xả mà như nước dòng á, nước dòng mình đâu có giặt đâu. Nước dòng dơ tanh lắm. đâu có giặt, Bà xài rửa đồ không à, còn bà ăn uống thì nước sạch không à, nấu nước uống. Có khi nước dòng thì cũng bị đục, mà mình ở đây mình canh nước lớn mình mới chạy lên bồn hay là.
Tuyến kênh này cũng là nguồn nước chính.
Phục vụ tưới tiêu cho khu đê bao 2.600 ha.
Của người dân hai địa phương.
Theo những nông dân nơi đây.
Sự ô nhiễm từ nước thải các hầm nuôi cá lóc.
Xung quanh thải trực tiếp xuống kênh.
Là một trong những nguyên nhân chính.
Khiến một số diện tích lúa gần khu vực chăn nuôi bị ảnh hưởng.
Lúa chết vàng trên đồng. Hôm rồi á, xạ mới có 3-4 đêm á, rồi tóc ngang cái nó khô quá, ông chạy ba cái nước cáo lên đó, rồi nó bị ngộ độc nó.
Rồi thêm bị ba cái gậy nó tấn công cái nữa, hai cái nó vòng lên cái một nó đi luôn nè. Thì giờ.